Thưa quý vị, học theo lời Bác, cán bộ phải là công bộc của dân, việc gì có lợi.
Hết sức làm, các cán bộ đảng viên phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đang nỗ lực tự soi và sửa, gương mẫu đi đầu, hướng về dân, lo cho dân và giải quyết những công việc thuộc thẩm quyền một cách tích cực. Ngày nào cũng vậy, ông Vũ Đức Ngọc, Bí thư Đảng ủy phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành
Phố Hà Nội luôn dành 30 phút đầu giờ sáng để tới các phòng làm việc, nắm bắt tình hình chung, hướng dẫn cán bộ làm việc và giải quyết những công việc còn tồn đọng của ngày hôm trước.
Không chỉ có vậy, ông còn dành thời gian đến nhiều hộ gia đình có người già.
Để hướng dẫn, giúp họ giải quyết các thủ tục giấy tờ hành chính.
Thông qua hệ thống cổng thông tin điện tử của thành phố.
Làm công việc này đối với ông Ngọc chính là cách để gần dân, nghe dân nói và hiểu dân hơn.
Nhân dân tin tưởng bộ máy nhà nước, tin tưởng đội ngũ cán bộ.
Thì là khi chúng ta triển khai bất kể công việc gì.
Nhân dân đều là đồng tình ủng hộ.
Đấy là điều vô cùng thuận lợi.
Mà cái đó là chủ trương chung của Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Cách làm việc của Bí thư Ngọc đã lan tỏa tới cán bộ công chức của phường.
Coi việc giúp dân, thấy dân vui thì mình mới hoàn thành nhiệm vụ của người cán bộ.
Vì đó là trách nhiệm của những người cán bộ công chức.
Mục đích chính là gì? Giúp đỡ người dân và phục vụ.
Bây giờ là phục vụ.
Người dân để cho nhân dân giảm bớt cái sự phiền hà.
Cũng như là tăng cái tín nhiệm của người dân đối với cả chính quyền.
Cán bộ đến tận nhà dân giải quyết những thủ tục hành chính cho dân.
Là chuyện đã quá quen thuộc ở phường Phúc Diễn.
Đã từ lâu, bà con nơi đây đã coi cán bộ như người thân trong nhà.
Các anh các chị vào tận nhà làm cái thủ tục giấy tờ này là rất là thuận tiện cho chúng tôi.
Không phải đi lại nhiều.
Và sau đó là xong thì.
Các anh các chị để mang đến tận nhà.
Chúng tôi không phải đi lại nữa.
Tôi thấy ở thế là trên phường, trên quận mà các bác ở trên nhưng mà quan tâm gia đình của chúng tôi.
Tôi thì là đến đây thì là thăm hỏi chúng tôi.
Các công việc các bác giúp đỡ.
Như thế là về giấy tờ hay là về các thức thì là các bác giúp đỡ.
Thì rồi tôi già tôi không đi được.
Thì là giúp đỡ chúng tôi.
Chúng tôi mà đi tự động thì chúng tôi hay quên.
Mà đi thì là đi bộ thì nó cũng hơi khó.
Thì thôi thì các bác giúp đỡ chúng tôi.
Thế này là chúng tôi thấy là rất phấn khởi và cảm ơn tất cả trên.
Học đi đôi với hành để mỗi tập thể, cá nhân nhận thức rõ trách nhiệm của mình, trở thành công bộc của dân, được dân tin, dân quý.
Đó là kết quả trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh ở phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.